Công an huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện bắt giữ đối tượng nghi vấn Nguyễn Văn Sen, sinh năm 1968, ngụ phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, giả danh người tu hành đi khất thực tại khu vực chợ Rồng Găng, xã Tân Phước, huyện Tân Hồng.
Công an huyện Tân Hồng đã mời đối tượng Nguyễn Văn Sen về trụ sở làm việc. Qua đấu tranh, đối tượng Nguyễn Văn Sen khai nhận do lười lao động nên đã thực hiện hành vi giả danh người tu hành nhằm lợi dụng lòng tin của người dân đi khất thực khắp nơi xin tiền. Thực tế, đối tượng Nguyễn Văn Sen không sinh hoạt ở bất cứ một tôn giáo nào.
Theo khai nhận của Nguyễn Văn Sen, mỗi ngày giả tu hành, y xin được khoảng 300.000 đồng. Hiện vụ việc đang được công an huyện Tân Hồng tiếp tục làm rõ.